Theo thống kê sơ bộ của Công đoàn Y tế Việt Nam, có tới gần 2.000 cán bộ y tế bị ung thư, mắc bệnh hiểm nghèo.
Nguyên nhân là do môi trường làm việc của cán bộ y tế vô cùng áp lực.
Ngoài nguyên nhân chính là quá tải, còn có những tác hại nguy hiểm như hóa chất, tiếng ồn, bức xạ ion hóa, sóng siêu âm.
Theo các chuyên gia, trong môi trường làm việc của nhân viên y tế, đáng lo ngại là các bức xạ ion hóa gây biến đổi gen.
Nhiễm sắc thể, can thiệp vào quá trình chuyển hóa, chậm phân chia tế bào.
Nguyên nhân của các loại ung thư máu, da, xương và tuyến giáp.
Nguy hiểm hơn là những tác hại không lây nhiễm như hóa chất, nóng, tiếng ồn, bức xạ ion hóa, sóng siêu âm.
Các tác động đến da, căng thẳng về tâm lý stress, nguy cơ bị bạo hành cao.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, từ năm 2010 đến hết năm 2016.
Cả nước ghi nhận ít nhất 22 vụ bệnh nhân, người nhà bệnh nhân hành hung bác sĩ, nhân viên y tế.
Năm 2017 là 13 vụ.